Để góp phần chia sẻ khó khăn với đồng bào chiến sĩ lực lượng vũ trang thành phố.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Đặc biệt trong tình hình thu ngân sách nhà nước sụt giảm so với cùng kỳ.
Sở Nội vụ Tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Về việc điều chỉnh giảm hệ số tăng thu nhập đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Đối với công chức có hệ số lương trên 3,0, hệ số điều chỉnh tăng thu nhập tối đa từ 1,2 lần.
Giảm còn 0,6 lần so với tiền lương theo ngạch, bậc, chức vụ của năm hai nghìn mười tám.
Đối với công chức có hệ số lương từ 3,0 trở xuống, điều chỉnh hệ số tăng thu nhập tối đa từ 1,2 lần.
Giảm còn 0,8 lần so với tiền lương theo ngạch, bậc, chức vụ của năm hai nghìn mười tám.
Sở Nội vụ tp hcm đề xuất khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Đồng thời căn cứ khả năng cân đối ngân sách của tp hcm.
Sở Tài chính chủ động phối hợp với Sở Nội vụ và đơn vị liên quan.
Tham mưu Ủy ban nhân dân.
Tp hcm, báo cáo Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Trình Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm xem xét điều chỉnh tăng hệ số tăng thu nhập đối với công chức theo lộ trình.